Vào khoảng 23 h ngày 17 tháng 3, trên địa bàn huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái đã xảy ra rông lốc kèm theo mưa đá cục bộ ở nhiều xã thị trấn, đã làm nhiều diện tích hoa màu vụ xuân bị thiệt hại, một số nhà ở của các hộ gia đình bị tốc mái.
Do mưa to còn gây ngập cục bộ đường tỉnh 171, huyện Lục Yên đã chỉ đạo các xã, thị trấn rà soát, thống kê thiệt hại, huy động lực lượng tham gia giúp đỡ khắc phục.
Trên địa bàn tỉnh Yên Bái dự báo vẫn có mưa, nhiệt độ xuống thấp ở vùng núi, các địa phương cần duy trì trực ban để phòng chống mọi tình huống có thể xảy ra.